Ngày 17 tháng 3, Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển mua bán trái phép 5 bánh heroin, ma túy đá và hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Qua nguồn tin báo của quần chúng nhân dân, vào khoảng 3 giờ ngày 17 tháng 3, trên quốc lộ 7A địa bàn xã Linh Sơn, huyện Anh Sơn.
Công an huyện Yên Thành phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang hai đối tượng người Mông là Và Sái Vừ sinh năm 1964 và Và Bá Bì sinh năm 1996, con ruột của Vừ.
Trú tại bản Long Keo, xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn, đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.